Sau khi cơ bản được khống chế, hiện nay dịch tả lợn châu Phi lại xuất hiện trở lại và nhanh chóng lây lan ra 27 xã trên địa bàn 5 huyện của tỉnh Lào Cai.
Tại huyện Bảo Thắng, địa phương có đàn lợn lớn nhất của tỉnh Lào Cai và chưa có dịch tái phát, công tác phòng chống dịch bệnh đang được ráo riết thực hiện.
Chăn nuôi theo mô hình trang trại nên tất cả quy trình đều bảo đảm các tiêu chuẩn an toàn sinh học.
Đây là cách mà anh Nguyễn Đức Thành đang áp dụng đối với đàn lợn trên 500 con của gia đình.
Huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai còn khuyến khích các hộ chăn nuôi tái đàn có kiểm soát và tập trung ở quy mô gia trại, trang trại để hạn chế rủi ro.
Với sự vào cuộc ráo riết của chính quyền địa phương cũng như sự chủ động của người dân, huyện Bảo Thắng hy vọng sẽ kiểm soát và ngăn chặn tốt nguồn lây nhiễm dịch bệnh, bảo vệ đàn lợn của địa phương.